Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Dự báo chiều mai 17 tháng 12 thì siêu bão Rai sẽ đổ bộ vào Biển Đông.
Ngay trong chiều nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi các ban bộ ngành địa phương ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Kiên Giang về việc ứng phó khẩn cấp với siêu bão này.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, các bộ ngành và địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, quyết liệt chỉ đạo, triển khai kịp thời công tác ứng phó với bão.
Các địa phương phối hợp với lực lượng biên phòng, các cơ quan có liên quan chỉ đạo ra soát.
Nắm rõ ngay tất cả các phương tiện tàu thuyền còn hoạt động trên biển và hoạt động ở những địa bàn khác.
Tổ chức theo dõi sát diễn biến của bão, chỉ đạo thông tin, hướng dẫn phương tiện tàu thuyền di chuyển.
Về nơi tránh trú an toàn, kiên quyết không để tàu thuyền phương tiện hoạt động trong vùng có nguy cơ ảnh hưởng của bão.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đối với các hoạt động trên biển, an toàn tính mạng.
Và phòng chống dịch covid 19 cho người dân tại nơi neo đậu tránh trú, đồng thời ra soát chuẩn bị sẵn phương án.
Để chủ động ứng phó với tình huống bão ảnh hưởng đến địa phương, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư.
Sẵn sàng ứng phó, xử lý mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết vào ngày hôm nay nước ta có thêm 15.270 ca mắc COVID-19.
Tại 60 tỉnh thành phố, trong đó thì có 9.888.

Riêng tại Hà Nội, từ 18 h ngày 15 tháng 12 đến 18 h ngày 16 tháng 12, thành phố đã ghi nhận 1.330 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có 574 ca cộng đồng.
Trong ngày hôm nay thì số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là 1.033 ca.
Trước tình hình dịch bệnh trên toàn quốc và một số tỉnh thành, đặc biệt là khu vực miền Tây đang có chiều hướng bùng phát gia tăng mạnh.
Bộ nhận được thông tin phản ánh từ một số sở y tế Sóc Trăng, Vĩnh Long và Kiên Giang.
Và nhà cung ứng oxy lớn trong khu vực như Soviga, Oxy Đồng Nai là đã xảy ra tình trạng thiếu hụt nguồn oxy y tế.
Lý do là các nhà sản xuất đã tập trung trở lại cung ứng cho các ngành công nghiệp sản xuất khác.
Vì vậy, Bộ Y tế đặc biệt đề nghị 24 đơn vị cam kết tập trung ưu tiên nguồn sản xuất, cung ứng oxy y tế.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch, cứu chữa người bệnh covid mười chín trong tình hình dịch bệnh gia tăng hiện nay.
Cũng trong chiều nay, Bộ Y tế đã ban hành văn bản về việc phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid 19.
Xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nơi ở nhà là 3 ngày thay vì 7 ngày như trước đây.
Ông Phạm Mạnh Cường, Giám đốc Sở Y tế của tỉnh Hải Dương cho biết.
Đơn vị đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương, nguyên.
Nhân ông Tuyến bị tạm đình chỉ là để phục vụ công tác điều tra vì có dấu hiệu vi phạm trong mua sắm vật tư xét nghiệm covid 19.
Do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an đang tiến hành điều tra xác minh.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 12, lực lượng thuộc Bộ Công an phối hợp với Công an phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Thực hiện khám xét nơi làm việc của ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC tỉnh Hải Dương.
Để đảm bảo hoạt động của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương đã giao ông Nguyễn Phúc Thiện.
Phó Giám đốc CDC Hải Dương điều hành hoạt động của trung tâm kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021.
Cho đến khi kết thúc quá trình điều tra xác minh của lực lượng chức năng đối với ông Phạm Duy Tuyến.
Hôm nay 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung.
Sinh năm 1981, hiện đang ở phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, mức án 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế.
Sau khi mãn hạn tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video có nội dung xuyên tạc đường lối.
Chính sách của Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính quyền nhân dân, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của các cá nhân.
Hành vi của Đỗ Nam Trung đã đi ngược lại với lợi ích quốc gia dân tộc, chạy theo những lời kêu gọi.
Cổ suý của các tổ chức phản động, thế lực thù địch nhằm tạo ra sự bất ổn về chính trị tại Việt Nam.
Gây chia rẽ mối đoàn kết dân tộc, làm giảm lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Trung đã có hai tiền án, trong đó năm 2015 bị Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt 14 tháng tù giam về tội.
Lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Liên quan về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, bị cáo Lưu Trung Cần, 30 tuổi, quê ở thành phố Cần Thơ.
Vừa phải nhận bản án thích đáng về tội danh trên.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 2 năm 2021, Lưu Trung Cần gặp tên Phúc không rõ lai lịch tại quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Và được Phúc thuê đi giao một bánh heroin.
Và một gói ma túy tổng hợp cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai với giá 5 triệu đồng.
Sau đó Cần đã sử dụng xe máy chở số ma túy có khối lượng gần 327 gram đi giao.
Khi đi đến khu vực xã Phú Hội, huyện Nhơn Trạch, Cần bị lực lượng tuần tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Lưu Trung Cần án trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Một chủ tài khoản Facebook có hành vi xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an nhân dân trên mạng xã hội đã bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Trước đó, thông qua công tác kiểm soát trên không gian mạng, Công an huyện Tràng Định và Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện tài khoản Facebook Thế Nguyễn đăng tải bình luận không phù hợp.
Khi xem clip vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô công vụ cảnh sát giao thông với xe máy tại huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Trên group Lạng Sơn. Sau khi xác minh, công an huyện đã phối hợp làm rõ và triệu tập chủ tài khoản Facebook là Nguyễn Văn Thế.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Tràng Định của tỉnh Lạng Sơn đến làm việc. Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thế đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, cũng trong chiều nay, Bộ Y tế đã ban hành văn bản về việc phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nơi nhà là 3 ngày thay vì 7 ngày như quy định hiện nay.
Theo đó, hành khách nhập cảnh vào Việt Nam phải đáp ứng nguyên tắc chung là có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 trước khi nhập cảnh 72 giờ.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Với công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân, vợ, chồng và con cần được tiêm đủ liều vaccine COVID-19 trước khi nhập cảnh.
Trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Sẽ được tiêm miễn phí trong thời gian cách ly.
Với người nhập cảnh chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine, cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Ngày hôm nay ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung sinh năm 1981.
Trú tại quận Đống Đa, tp Hà Nội với mức án mười năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế sau khi mãn hạn tù về tội làm, tàng trữ.
Phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video có nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Trung đã có hai tiền án, trong đó năm 2015 cũng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt 14 tháng tù giam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước.

Nhiều loại giấy tờ, biển số xe giả, 4 khẩu súng ngắn, 126 viên đạn, nhiều vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ khác.
Kết luận giám định đối với số tăng vật thu được, xác định có hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Súng bắn bi sắt bằng khí nén thuộc danh mục đồ chơi nguy hiểm, một khẩu súng mô hình, 121 viên đạn thể thao và 5 viên đạn mô hình.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một vụ vận chuyển trên.
800 kg pháo lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Cụ thể vào dạng sáng nay ngày 16 tháng 12, tổ công tác của đồn biên phòng Vàm Trảng Châu.
Bộ đội biên phòng Tây Ninh phối hợp cùng công an xã Phước Vinh tổ chức mật phục tại khu vực ấp Phước Trung.
Xã Phước Vinh, huyện Châu Thành phát hiện một chiếc ghe chất đầy hàng hóa.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra, các đối tượng trên ghe nhảy xuống sông tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 54 bịch ni lông màu đen, bên trong mỗi bịch có 10 hộp pháo hoa có xuất xứ từ Trung Quốc với tổng trọng lượng hơn 800 kg.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.